Một đối tượng có hành vi hiếp dâm, giết người đối với một bé gái sinh năm 2006.
Vừa bị công an huyện Sapa, tỉnh Lào Cai bắt giữ sau 28 giờ gây án.
Tại cơ quan công an, Giàng A Giả, trú tại xã Sapa, huyện Sapa, khai nhận vào sáng ngày 12 tháng 5 năm 2000.
Sau khi truy đuổi vì ăn trộm điện thoại, đối tượng đang lẩn trốn.
Thì thấy một cháu gái sinh năm 2006 trú tại địa phương đang đi trên đường đi học.
Đối tượng đã thực hiện hành vi hiếp dâm khi nạn nhân chống cự.
Đối tượng đã ra tay sát hại dã man rồi bỏ trốn.
Giàng A Giả đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà bố mẹ vợ của đối tượng.
Ở thôn Chu Lìn 1, xã Trung Trải, huyện Sapa.